Dịch bệnh COVID-19 đã lần thứ hai trở lại nước ta với những ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với việc nhiều ngành nghề và đối tượng phải chịu ảnh hưởng và tác động xấu.
Ngành giáo dục nói chung cũng đang gặp khó khăn trong việc phân bổ lịch học.
Nhằm bảo đảm giáo án cho các chương trình học.
Còn đối với những cơ sở giáo dục chuyên biệt nói riêng dành cho các em tự kỷ.
Thì những khó khăn lại càng nhiều hơn.
Ở đợt dịch bệnh bùng phát đầu tiên, do phải thực hiện cách ly xã hội.
Như nhiều trung tâm giáo dục chuyên biệt khác.
Cơ sở này phải cho nhiều giáo viên nghỉ luân phiên.
Thậm chí nhiều thầy cô phải nghỉ không lương.
Do đa phần những trung tâm chuyên biệt đều là cơ sở tư nhân.
Phải tự trang trải mọi chi phí vận hành. Các trung tâm ấy đã đông người thì những cái dịch bệnh, những.
Cái truyền nhiễm ấy, nó cũng sẽ bị rất là nhiều. Nên trung tâm mình thường xuyên là có những cái lau rửa thì đó là thường xuyên rồi, nhưng mà cái và sát khuẩn là rửa tay thường xuyên. Thế còn lại là trong thời gian này thì nói là không ảnh hưởng không đúng.
Tại vì có những gia đình mà họ cũng có giúp việc ở nhà.
Họ biết rằng là tất nhiên đến trường là tốt rồi.
Nhưng mà họ rất lo về cái đại dịch nó tiềm ẩn.
Nên cũng có gia đình họ cũng cho con ở nhà.
Sau nhiều nỗ lực của ngành y tế, dịch bệnh đã được kiểm soát.
Các hoạt động được trở lại bình thường.
Tuy nhiên, thời điểm cuối tháng 7 năm nay.
Những ca lây nhiễm covid 19 trong cộng đồng xuất hiện.
Trở lại khiến nhiều đơn vị ngành nghề trên khắp cả nước.
Phải khởi động lại những biện pháp phòng chống dịch bệnh lây lan.
Nhưng vẫn bảo đảm công việc được diễn ra như bình thường.
Để mà chủ động về cái phòng tránh.
Thì là đi tất cả là đều trao đổi với gia đình.
Là đeo khẩu trang ở ngoài và vào đến nhà.
Cái là sát khuẩn tay nhanh rồi rửa tay.
Rồi tất cả những cái sát khuẩn trên không gian.
Rồi là ở ngoài thì chúng mình đều chủ động để làm những cái việc đó.
Các em tự kỷ là đối tượng dễ bị tổn thương.
Và luôn cần rất nhiều sự quan tâm chăm sóc của gia đình và xã hội.
Do vậy, trong thời gian dịch bệnh vẫn đang diễn ra như hiện nay.
Cha mẹ, gia đình nên có sự hợp tác.
Phối hợp với những cơ sở giáo dục chuyên biệt.
Nơi các em đang theo học.
Để giúp con em mình an toàn khi tới trường.
Và giảm bớt gánh nặng khó khăn cho các cơ sở giáo dục này.